Hưởng ứng lời kêu gọi của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tính đến thời điểm này thì tại thành phố Hồ Chí Minh đã có gần 7.000 tổ chức và cá nhân ủng hộ COVID-19.
Và hạn mặn ở đồng bằng sông Cửu Long với tổng trị giá là 176 tỷ đồng.
Với tinh thần tương thân tương ái, đồng lòng, đồng sức để không một ai bị bỏ lại phía sau.
Trong cuộc chiến chống dịch Covid-19 của người dân thành phố đang được dấy lên mạnh mẽ.
Trong đó sự sẻ chia lúc khó khăn đang được lan tỏa trong cộng đồng dân cư.
Mặt trận thành phố cũng đã tích cực phối hợp để hỗ trợ cho các cái đối tượng.
Cho lực lượng y bác sĩ, lực lượng là vũ trang, rồi các cái khu vực là cách ly.
Và đặc biệt riêng cái chỗ đối với những người bán vé số thì đã hỗ trợ hơn 14 tỷ.
Bên cạnh đó, ban vận động quỹ còn phân phối các thiết bị y tế, hàng hóa.
Nhu yếu phẩm với giá trị hơn 22 tỷ đồng chuyển đến các cơ sở điều trị.
Các bệnh viện giả chiến, các khu cách ly phục vụ cho công tác phòng chống dịch.